Ngày hôm qua, ngày 10 tháng 10, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Israel cho biết Israel sẽ từ chối triển vọng hòa giải giữa nước này và Hamas.
Vì đây là thời điểm chiến tranh trong bối cảnh cuộc xung đột mới nhất của nước này với nhóm vũ trang người Palestine bước sang ngày thứ ba.
Người phát ngôn trên nêu rõ, Israel không nói về hòa giải vì vẫn còn những kẻ khủng bố trên lãnh thổ Israel.
Đây là lúc để tự bảo vệ mình và trả đũa mạnh mẽ để Israel có thể tiêu diệt nhóm Hamas cũng như khả năng và cơ sở hạ tầng của họ ở dải Gaza.
Và thông báo thêm lực lượng Israel đang tiếp tục chiến đấu với ít nhất 70 tay súng Hamas bên trong lãnh thổ của mình, gần biên giới với Gaza.
Trong khi đó, cùng ngày, người phát ngôn của cánh vũ trang Hamas Abu Ubaida đã đề nghị người dân sinh sống ở thành phố cảng Ashkelon của Israel.
Rời khỏi khu vực này trước 17 giờ giờ địa phương ngày mười tháng 10.
Tuy nhiên, thì người phát ngôn này không nêu thông tin chi tiết.